Tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng Việt Nam vừa có buổi làm việc với Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia.
Trung tướng Hoàng Xuân Chiến, Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, Đại tướng Đăm Vu Thi, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Công an Quốc gia, Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia đồng chủ trì buổi hội đàm.
Tại buổi hội đàm, hai bên nhất trí đánh giá cao công tác phối hợp trong giữ gìn an ninh trật tự khu vực biên giới giữa hai nước trong thời gian qua.
Duy trì thực hiện đúng các hiệp định, hiệp ước, thông cáo báo chí của chính phủ hai nước.
Đặc biệt, hai bên đã tích cực phối hợp với các cơ quan chức năng hai nước triển khai toàn diện công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tạo điều kiện cho phân giới cắm mốc ngoài thực địa.
Trong thời gian tới, hai bên cam kết đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động nhân dân hai bên biên giới hiểu rõ ý nghĩa.
Tầm quan trọng của việc phân giới cắm mốc giữa hai nước, hợp tác chặt chẽ trong đấu tranh phòng chống các loại tội phạm khủng bố.
Ma túy, hình sự, mua bán vũ khí trái phép qua biên giới.
Trung tướng Hoàng Xuân Chiến, Tư lệnh Bộ đội Biên phòng Việt Nam đề nghị.
Thời gian tới, hai bên cần thiết lập đường dây nóng để tăng cường hiệu quả công tác phòng chống tội phạm ma túy, nhất là tội phạm xuyên biên giới.